Sau phản ánh của truyền hình nhân dân về tình trạng công ty trách nhiệm hữu hạn Hồng Cơ trên địa bàn khu công nghiệp thuộc xã Mông Hóa, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Hòa Bình đổ nước thải trực tiếp ra suối Dụ.
Ngày 30 tháng 12, lực lượng chức năng đã kiểm tra lấy mẫu nước thải của công ty này.
Tuy nhiên, đúng thời điểm lấy mẫu, công ty vẫn tiếp tục xả nước thải trực tiếp ra suối Dụ thông qua công ty bên cạnh đã dừng hoạt động.
Tại thời điểm kiểm tra, đoàn kiểm tra phát hiện các công nhân của công ty đang vận hành máy tại xưởng, lượng nước thải lớn sát chân tường của xưởng gần kề với suối có màu vàng, sủi bọt trắng.
Tuy nhiên, công ty đã nắp ống nước thải của mình nhưng lại đấu nối ống nước thải sang bể nước xử lý nước thải của cơ sở sản xuất hạt nhựa tái chế đã dừng hoạt động bên cạnh nhằm đánh lạc hướng.